Liên quan đến công tác mở cửa du lịch trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn còn phức tạp.
Mới đây, Bộ Y tế vừa có công văn phúc đáp Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về việc xin ý kiến.
Đối với dự thảo phương án mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Bộ Y tế đề nghị Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cân nhắc bổ sung, sửa đổi nội dung dự thảo.
Một số nội dung liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế cho rằng việc mở cửa trở lại các hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Cần căn cứ trên kết quả đánh giá cấp độ dịch bệnh tại mỗi địa phương, khu vực dự kiến.
Cung cấp dịch vụ lưu trú, tham quan, vui chơi, giải trí cho khách du lịch, đồng thời địa phương.
Cần có kế hoạch dự phòng, đáp ứng các tình huống dịch bệnh COVID-19 có thể xảy ra.
Trong quá trình mở cửa đón khách du lịch nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách và cộng đồng.
Nội dung phương án cần quy định làm rõ trách nhiệm của địa phương, cơ sở cung cấp dịch vụ du lịch.
Dịch vụ lưu trú và đặc biệt cá nhân hành khách trong việc giám sát, quản lý, thực hiện các biện.
Pháp phòng chống dịch, lưu ý việc kiểm tra giám sát việc xét nghiệm, khai báo y tế, thực hiện 5K.
Của hành khách trong những ngày đầu nhập cảnh, 3 ngày đối với người đã tiêm mũi vaccine và 7 ngày.
Đối với những người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ mũi vaccine. Về yêu cầu thực hiện phòng chống dịch.
Với khách du lịch nhập cảnh Việt Nam, Bộ Y tế chia ra các đối tượng khác nhau.
Đối với du khách từ 12 tuổi trở lên phải tiêm đủ liều vaccine phòng covid 19, liều cuối cùng tiêm.
Trong thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 6 tháng tính đến thời điểm nhập cảnh, hoặc đã từng bị.
Nhiễm SARS-CoV-2 có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ trước khi nhập cảnh.
Và có chứng nhận. Người có nguy cơ cao như người từ 65 tuổi trở lên, phụ nữ có thai, người có bệnh.
Lý nền hạn chế đi du lịch cho đến khi có khuyến cáo mới.
Thực hiện nghiêm ngặt việc tuân thủ tiêm mũi vaccine phòng chống dịch COVID-19 trước khi nhập cảnh Việt Nam.
Đối với du khách dưới 12 tuổi, trẻ em không bắt buộc phải có xác nhận đã tiêm vaccine.
Bao gồm cả trẻ chưa được tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine phòng chống covid mười chín trước khi vào.
Việt Nam để tham gia du lịch cùng bố mẹ, người thân đã đáp ứng yêu cầu. Đối với trẻ chưa được.
Tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine hoặc chưa từng bị nhiễm SARS-CoV-2 không được ra khỏi nơi.
Lưu trú trong vòng 24 giờ đầu phải thực hiện xét nghiệm liên tục hàng ngày trước khi rời khỏi nơi.
Lưu trú. Trẻ dưới 2 tuổi không bắt buộc phải xét nghiệm và được tham gia các hoạt động ngoài nơi lưu trú.
Những dự thảo mới này của Bộ Y tế là nỗ lực tích cực hồi sinh ngành du lịch Việt Nam trên bản đồ.
Thế giới. Mở cửa du lịch được đánh giá là một trong những công tác tối quan trọng trong việc.
Sống chung an toàn với Covid-19, bởi nó không chỉ giúp vực lại nền kinh tế cho Việt Nam.
Mà còn giúp chúng ta dần thích ứng với đại dịch, dần kiểm soát tốt virus corona trước các nguy cơ.
Lây lan của nó. Như vậy, không phải 15 tháng 3 là bất kỳ tỉnh nào cũng có thể mở cửa du lịch. Việc.
Mở cửa lại các hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới cần căn cứ trên kết quả đánh giá.
Cấp độ dịch bệnh tại mỗi địa phương, khu vực dự kiến cung cấp dịch vụ lưu trú, tham quan, vui chơi.
Giải trí các bạn nhé.